Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Sở Văn hóa và Thể thao thành phố báo cáo về công tác bảo tồn di sản và cảnh quan kiến trúc đô thị trên địa bàn.
Qua đó, đánh giá việc thực hiện quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố về chế độ hỗ trợ hoạt động cho các di tích.
Và trợ cấp thường xuyên cho cán bộ, viên chức bảo tàng, thư viện trong thời gian qua.
Ngoài ra, Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm cũng được giao tăng cường kiểm tra, quản lý, bảo vệ.
Và phát huy giá trị di tích lịch sử văn hóa, kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm mọi hành vi xâm phạm di tích.
Đẩy mạnh công tác đào tạo nguồn nhân lực phục vụ hoạt động bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa.
Tập trung tu bổ, tôn tạo và phát huy giá trị di tích, quản lý nghiêm hoạt động bảo quản, tu bổ di tích.